Tại khu phức hợp Thaco Chu Lai, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp Hàn Quốc và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam Hàn Quốc.
Tham dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đại diện bộ ban ngành và hơn 250 đại biểu là các chuyên gia kinh tế, các đối tác và nhà đầu tư của Việt Nam và Hàn Quốc.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho rằng Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam Hàn Quốc lần này là sự kiện quan trọng, là cơ hội quý báu để chính phủ hai nước trao đổi, chia sẻ về tầm nhìn, về triển vọng và những cơ hội hợp tác phát triển trong giai đoạn mới, góp phần thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ hợp tác chiến lược giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, quan hệ giữa Việt Nam và Hàn Quốc đang ở trong giai đoạn phát triển tốt đẹp nhất, được vun đắp bằng tình hữu nghị.
Và những nỗ lực chung của hai chính phủ và nhân dân hai nước. Phó Thủ tướng cho biết, chính phủ Việt Nam sẽ tiếp tục tạo những điều kiện tốt nhất để doanh nghiệp hai bên hợp tác đầu tư kinh doanh có hiệu quả.